Đồn biên phòng Ròn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Bình.
Tiếp nhận 6 ngư dân và hai cháu bé trên tàu cá bị rông lốc đánh chìm khi đang di chuyển trên biển.
Vào khoảng 4 giờ ngày 28 tháng 4, tàu cá do anh Nguyễn Xuân Nhật ở xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình là thuyền trưởng.
Đang trên đường từ ngoài khơi về cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Khi cách bờ khoảng 19 hải lý thì bất ngờ bị rông lốc đánh chìm, khiến cho 6 ngư dân và hai cháu bé trên tàu bị trôi giạt.
Đến 9 giờ cùng ngày, khi đi qua vùng biển trên, tàu Hải Thắng 18 của công ty trách nhiệm hữu hạn hàng hải Ngọc Anh.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện, cứu nạn và đưa về cảng Hòn La, tỉnh Quảng Bình.
Đồn biên phòng Ròn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Bình.
Làm thủ tục tiếp nhận người, đồng thời cử cán bộ quân y thăm khám, kiểm tra tình hình sức khỏe của 8 người gặp nạn.
Hiện sức khỏe của cả nhóm người đều đã ổn định và về với gia đình.